Vào khoảng 21 h 30 phút ngày 6 tháng 5, cây cầu kênh nối hai thôn An Bình, Tân Định, xã Vĩnh Chấp, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị bất ngờ bị sập.
Cây cầu nằm trên tuyến đường độc đạo khiến việc đi lại sản xuất của hàng trăm hộ dân địa phương gặp khó khăn, nhất là các em trong độ tuổi đến trường.
Cầu kênh có chiều dài gần 30 m, rộng 4,5 m, được xây dựng từ cuối những năm 70, đã xuống cấp nghiêm trọng.
Cầu sập đã cô lập, gây khó khăn cho việc đi lại của hơn 200 hộ gia đình với gần 1.000 nhân khẩu.
Rất may vào thời điểm xảy ra sự cố không có người phương tiện qua lại nên không có thiệt hại về người.
Ngay trong đêm, chính quyền địa phương đã cử lực lượng rào chắn, cảnh báo hai đầu cầu sập, hướng dẫn người phương tiện không qua lại, đồng thời khảo sát mở tuyến đường vòng để người dân lưu thông.